Lễ hội Ayrioping, lễ hội nhà mồ của đồng bào dân tộc Paco ở miền Tây tỉnh Quảng Trị là lễ hội tín ngưỡng độc đáo nhằm tỏ lòng tôn kính, tưởng nhớ đến những người đã khuất.
Không ấn định thời gian cụ thể, có thể 5 năm, 10 năm hoặc lâu hơn, phụ thuộc vào điều kiện và sự thuận tiện của người dân bản làng.
Sau 15 năm, lễ hội năm nay được tổ chức tại huyện Đắk Rông, khẳng định vai trò không thể thiếu của lễ hội này trong đời sống tinh thần của đồng bào dân tộc Paco.
Sau 15 năm, làng A Đăng, xã Tà Rụt, huyện Đắk Rông mới lại tưng bừng trong không khí lễ hội Ayrioping.
Từ sáng sớm, già làng, các bậc cao niên cùng đông đảo người dân của thôn đã khoác lên mình những bộ quần áo đặc trưng của người Paco, nhảy múa theo điệu cồng chiêng rộn rã.
Những hoạt động như múa ró, lễ cung tế, lễ đâm trâu hiến tế đều được tái hiện trong không gian lễ hội năm nay.
Lễ hội như thế này lấy để bọc mồ mả đó, tất cả tam họ nhất trí hoàn toàn, cho nên bọc mồ mả để khỏe mạnh cho là con người. Đó, cho nên là làm ăn kinh tế phát đạt.
Mục đích là như thế, cho nên hôm nay là lễ hội lần thứ ba thì tất cả là các làng bản bà con phải tập trung tại làng A Đăng để lễ hội, để truyền thống là người dân tộc gọi là Riêu Pinh.
Ayuping hay còn gọi là lễ cải táng và phong thần.
Vì vậy dân làng đã xây dựng một không gian riêng dành để tro cốt của những người đã khuất, những người thân có dịp đến dâng hương khấn nguyện để bày tỏ lòng tôn kính với những bậc tiền nhân.
Điều cấm kỵ nhất trong không gian nhà mồ chính là không được dừng tiếng trống, tiếng chiêng nên các trai bản phải thay nhau đánh chiêng đánh trống trong suốt thời gian diễn ra lễ hội.
Lễ hội này là.
Muốn.
Muốn cho nó tốt đẹp.
Muốn để cho con cháu thấy được cái việc làm của ông, của cha, của là người xưa.
Để cho các cháu tiếp tục bảo vệ, bảo tồn những cái văn hóa này đặc trưng mà không thể thiếu được đối với đồng bào Paco.
Đã là đồng bào Paco thì cái lễ hội Rìu Pin là phải có.
Nếu mà lễ hội Ayr Ping không còn nữa thì đồng bào Paco chúng ta cũng sẽ dần dần mất đi.
Tại lễ hội Ayuping năm nay, bên cạnh các hoạt động thờ cúng quen thuộc.
Dân làng và khách mời còn được tham gia những trò chơi gắn liền với đời sống sinh hoạt của người dân Paco.
Như thi bắn cung, ném vòng bắt duyên, đi cả kheo, các chương trình văn nghệ.
Phát hiện ra những cái văn hóa tốt đẹp mà đang ẩn giấu trong các làng bản để chúng tôi tuyên truyền, vận động.
Và kêu gọi các nơi để được biết nét văn hóa độc đáo này đối với đồng bào miền Tây của Trường Sơn.
Cái thứ hai nữa là cái khác nữa, đó là hiện nay phải nói là đã có tinh thần để lưu giữ các cái nét văn hóa ở địa phương.
Và chính người bản địa, chính người con của quê hương là những người trực tiếp là bảo tồn và phát huy các cái giá trị văn hóa này.
Lễ hội Ayrioping là cách người dân tộc Paco bày tỏ sự trân trọng quá khứ và hiện tại.
Khơi dậy những nét đẹp văn hóa truyền thống đã ăn sâu vào tiềm thức của đồng bào từ xa xưa.
Sự liên kết cộng đồng, làng bản thể hiện qua phong tục tập quán sẽ tạo nên mạch nguồn liên kết các thế hệ đồng bào Paco.
Như dòng suối trong lành chảy mãi giữa rừng đại ngàn.